Tính chủ động và hiệu quả hơn, hạn chế áp dụng các biện pháp mang tính bao vây trên phạm vi rộng. Việc khoanh vùng thu hẹp, cách ly gọn là hợp lý, tránh việc cách ly trên diện rộng là không cần thiết.
Hoàn toàn nhất trí với Bộ Y tế.
Việc tăng chỉ số đánh giá số ca mắc mới và xác định cấp độ dịch sẽ là tiền đề cho rất nhiều khu vực chuyển sang vùng xanh.
Cách tiếp cận này xem ra rất hợp lý.
Tiêu chí thì vẫn vậy, nhưng chỉ số đánh giá đã có sự thay đổi cho phù hợp với tình hình thực tiễn.
Rất đồng tình với hướng dẫn kịp thời của Bộ Y tế.
Việc cụ thể hóa các chỉ số giúp cho việc xác định cấp độ dịch sát với thực tế hơn.
Đông đảo cư dân mạng bày tỏ sự đồng tình với cách tiếp cận và hướng dẫn mới của Bộ Y tế.
Trong việc đánh giá cấp độ dịch COVID-19 trong tình hình hiện nay.
Trong đó, không ít cư dân mạng bày tỏ sự quan tâm đặc biệt đối với tiêu chí về tỷ lệ ca mắc mới.
Trước đây, chỉ số của tiêu chí này chỉ dựa trên số ca nhiễm mới một tuần.
Thì đến nay, theo hướng dẫn mới thì gồm 3 nội dung.
Tỷ lệ ca nhiễm mới, tỷ lệ ca bệnh phải thở oxy, tỷ lệ ca tử vong.
Các chỉ số này được tính trên 100.000 dân trong khoảng thời gian một tuần.
Bên cạnh đó, chỉ số ca nhiễm cộng đồng mới cũng được nâng lên.
Trước đây, địa bàn có từ 150 ca trên 100.000 dân trên một tuần.
Đã thuộc cấp độ dịch thứ tư nếu chưa đáp ứng tiêu chí về tỷ lệ tiêm vaccine.
Theo hướng dẫn mới, số ca mắc mới trên 600 ca mỗi tuần mới thuộc.
Nhóm mức độ lây nhiễm cấp 4.
Nếu theo cách tính mới này thì gần như cả nước thành vùng xanh rồi, tuyệt vời.
Với hướng dẫn này thì việc thích ứng an toàn với dịch đã có bước chuyển biến mới.
Cách tiếp cận và kiểm soát dịch cũng có nhiều cái mới.
Với tỷ lệ tiêm vaccine ở mức cao như Việt Nam.
Thì hoàn toàn có cơ sở để thay đổi cách đánh giá cấp độ dịch.
Hy vọng các địa phương nhanh chóng đánh giá cấp độ dịch theo hướng mới.
Để tạo thuận lợi cho các hoạt động khác.
Nhanh cho học sinh trở lại trường học.
Đông đảo cư dân mạng cho rằng hướng dẫn mới đánh giá cấp độ dịch covid mười chín.
Được Bộ Y tế đưa ra là hành động phù hợp với việc thực hiện nghị quyết số 128 của Chính phủ.
Thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Bên cạnh đó, còn không ít cư dân mạng cho rằng.
Việc thực hiện các biện pháp phòng chống dịch tại một số nơi.
Còn chưa có sự thống nhất với hướng dẫn quy định được Bộ Y tế đưa ra.
Do vậy, để có sự thống nhất.
Cần có sự giám sát và xử lý kỷ luật kịp thời.
Nhằm tạo điều kiện cho người dân có cuộc sống thích ứng an toàn với dịch.
Chia sẻ trên báo điện tử Dinh.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu.
Nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế nhận định.
Sự cập nhật này là phù hợp và rất cần thiết.
Bạn nghĩ sao về vấn đề này?
Hãy chia sẻ quan điểm của bạn và cùng tương tác với chúng tôi.
Trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.
A truyền hình công an.